Liệu làm sẵn đóng băng trong tủ lạnh. Mới. Nồi nấu cháo, máy xay được dùng chung cho tất cả các nguyên liệu. Dinh dưỡng trong độ tuổi từ 1 đến 3 tuổi rất quan trọng trong việc phát triển thể chất và tinh thần của trẻ.
Ở độ tuổi trẻ nhỏ hệ tiêu hóa còn non yếu, chưa phát triển toàn diện.
Bởi vậy, nguyên liệu cháo đảm bảo vệ sinh, khẩu phần gia vị phải được định lượng rõ ràng.
Giúp trẻ dung nạp đầy đủ thành phần protein, lipid, chất xơ và các loại vitamin.
Như vậy, nếu chiếu theo công thức trên, các loại cháo được quảng cáo là dinh dưỡng hiện mới chỉ tập trung vào bổ sung đạm.
Hay nói cách khác, các cửa hàng xây dựng một thực đơn với các vị đa dạng như gà, cua, bò, lươn.
Mà chưa tập trung vào bổ sung các loại rau và vi chất.
Đang là một cách đánh lừa người tiêu dùng phổ biến.
Và các cái chất dinh dưỡng đó nó phải ở một cái tỷ lệ cân đối.
Thì lúc giờ chúng ta mới gọi là cháo dinh dưỡng được.
Trong khi đó, một quy trình nấu ăn rút gọn.
Thành phần chủ yếu là thực phẩm đông lạnh như cách một số quán cháo hiện nay đang sử dụng.
Còn tiềm ẩn nguy cơ nhiễm độc, nhất là khi cháo là một dạng thực phẩm dễ ôi thiu.
Tuy nhiên thì dù để trong tủ lạnh thì.
Cũng chỉ có thời hạn nhất định thôi chứ chúng ta cũng không nên để quá lâu ngày.
Và đặc biệt là cái thức ăn mà mua về mà đã bị ôi thiu rồi mới nhét vào trong tủ lạnh.
Thì có khi tủ lạnh lại trở thành cái ổ nhiễm khuẩn.
Thế chính vì vậy cho nên là cái.
Thức ăn mà để lâu ngày trong tủ lạnh.
Thì nó sẽ gây, thứ nhất là nó biến chất đi.
Ví dụ như là những chất đạm có thể bị phân hủy thành những chất độc hại.
Và đặc biệt nó có thể phân hủy thành cái chất nitrit.
Là cái chất mà có khả năng có thể nếu mà ăn nhiều quá thì gây ngộ độc cấp tính.
Còn nếu mà ăn ít lâu dần thì tích lại có thể là một nguy cơ gây ung thư.
Ngoài ra, để tăng hương vị.
Mà ở đây chủ yếu là tăng vị ngọt, dễ ăn của cháo.
Các cửa hàng bổ sung gia vị chủ yếu là bột ngọt, hạt nêm.
Không có định lượng, dựa vào cảm quan của người bán.
Các loại gia vị này được bổ sung trong lúc nấu cháo.
Theo các bác sĩ dinh dưỡng, điều này ảnh hưởng rất lớn đến hệ tiêu hóa.
Cũng như sức khỏe của trẻ nhỏ.
Và đây là sản phẩm cháo dinh dưỡng nhóm phóng viên mua tại cửa hàng.
Cháo được đóng gói trong hộp nhựa.
Theo cảm quan, cách thức đóng gói như thế này.
Không có khả năng cách ly sản phẩm với nguy cơ nhiễm độc từ bên ngoài.
Cũng như đảm bảo nguyên vẹn giá trị dinh dưỡng của sản phẩm.
Ngoài ra, thành phần dinh dưỡng trong suất cháo của trẻ.
Thường được lựa chọn theo sở thích.
Sản phẩm cháo thành phẩm không có bất kỳ một thông tin dinh dưỡng.
Được công bố trên bao bì sản phẩm.
Điều này lý giải nguy cơ ngộ độc không thể không xảy ra.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
tuy nhiên các quán cháo dinh dưỡng tự phát ngày càng nhiều

Quá cao thì ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe của trẻ và có thể ảnh hưởng.
Tuy nhiên, các quán cháo dinh dưỡng tự phát ngày càng nhiều. Cụm từ cháo dinh dưỡng đã bị lạm dụng cho các tiểu thương kiếm lời. Được gọi là cháo dinh dưỡng.
Nhưng trên bao bì sản phẩm không có bất kỳ thông báo nhãn mác theo tiêu chuẩn của ISO.
Thành phần nguyên liệu cũng rất loãng và có màu sắc khác thường.
Bên cạnh đó, cửa hàng cháo dinh dưỡng này không thông qua bất kỳ cơ quan nào về kiểm định chất lượng.
Khiến người tiêu dùng rất dễ nhầm lẫn.
Không thể phủ nhận sự tiện lợi từ các loại cháo dinh dưỡng nấu sẵn dành cho trẻ nhỏ.
Đặc biệt là với những phụ huynh bận rộn không có nhiều thời gian.
Với các nguy cơ từ các loại cháo gắn mác dinh dưỡng như hiện nay.
Thì việc các bậc phụ huynh nên thận trọng lựa chọn là điều vô cùng cần thiết.
Để hạn chế những nguy hại đến sức khỏe từ những sản phẩm kém chất lượng.
Cần lưu ý.
Lựa chọn cửa hàng bày bán đảm bảo vệ sinh.
Rõ ràng về thành phần nguyên liệu.
Không nên chọn loại cháo có hạn sử dụng quá lâu.
Bởi rất có thể là loại sử dụng chất bảo quản.
Phụ huynh không nên quá tin tưởng vào các loại cháo dinh dưỡng bên ngoài.
Để tránh nguy cơ trẻ thiếu hụt dinh dưỡng.
Thậm chí là ngộ độc.
Có thể tự nấu cháo dinh dưỡng tại nhà.
Với những nguyên liệu đảm bảo để trẻ nhỏ có thể phát triển một cách toàn diện.